Thưa quý vị và các bạn, du nhập vào Việt Nam từ đầu những năm 90 của thế kỷ trước.
Nhưng đến nay, ngành nông nghiệp hữu cơ còn mơ hồ với chính người nông dân.
Những khó khăn ngay trên sân nhà đang trói chân nhà nông trong cảnh được mùa mất giá và ngược lại.
Chương trình Kinh tế và Dự báo hôm nay, chúng tôi sẽ đề cập đến vấn đề này. Đây là cánh đồng rau sạch của huyện Mê Linh, Vĩnh Phúc. Những luống rau xanh mát như thế này.
Được bà con nông dân sản xuất theo quy trình VietGAP. Dù cái tên nông nghiệp hữu cơ đã được nhắc đến từ những năm 90 của thế kỷ trước, thế nhưng người trực tiếp sản xuất lại đang rất mơ hồ về nông nghiệp hữu cơ. Đối với họ.
Có một cái tên là nông nghiệp sạch hay rau sạch. Chúng tôi ở đây là trồng cà chua, hoa hồng và hành tây, rồi thì các loại rau, dưa chuột, hoa quả.
Chúng tôi áp dụng những phương pháp tức là để trồng rau sạch.
Chúng tôi chỉ có giờ trồng và từ lúc trồng đến lúc vun xới, bỏ phân vi sinh rồi thì.
Các loại phân như là ba màu, rồi thì kali để đảm bảo cho cây nó đủ các chất dinh dưỡng để chống được những sâu bệnh.
Mấy năm gần đây, khi mà người tiêu dùng Việt Nam thực sự mất niềm tin với các sản phẩm nông nghiệp.
Thì câu chuyện về nông nghiệp hữu cơ mới được nhắc đến.
Nhiều địa phương đã tổ chức nhiều buổi tuyên truyền thông qua các tổ chức hội.
Các buổi sinh hoạt của đoàn thanh niên hay phụ nữ.
Tuy nhiên, nông nghiệp hữu cơ vẫn còn xa vời.
Có vẻ như đối với bà con, trăm nghe không bằng một thấy, một thấy không bằng một làm và có làm ắt mới có kinh nghiệm.
Nông nghiệp hữu cơ thì cũng có lớp học về lớp học nhiều rồi đấy.
Thế nhưng mà chúng tôi cũng đi học rồi nhưng cũng có phân dùng cho chúng tôi có phân rồi thuốc.
Cho chúng tôi dùng thuốc của bên an toàn, rau sạch an toàn.
Phát phân thuốc, phát thuốc của chúng tôi, tôi dùng thuốc ý nhiều.
Đầu tiên nhất là chúng tôi phải cày bừa ruộng để nỏ đất, ải đất, không để chua đất.
Thì là tự là nó phát triển, nó không sâu bệnh đến.
Thì trong quá trình đấy thì chúng tôi dùng toàn phân hữu cơ để trồng cây cà chua.
Mà không phun một tí nào, kể cả dưa chuột và các loại là chúng tôi trồng toàn phân hữu cơ và rau quả sạch sẽ.
Trong quá trình đấy thì chúng tôi tạo mọi điều kiện ra.
Nước non chúng tôi dùng nước giếng sạch sẽ, dùng bơm rồi thì chăm hàng ngày chúng tôi toàn bộ là dùng.
Tất cả những cái công dụng là sạch sẽ, không thuốc một tí nào, không trừ cỏ, không gì.
Để lấy cái hậu quả cà chua và dưa, tất cả các hoa màu của chúng tôi là toàn bộ là sạch hết.
Theo các chuyên gia nông nghiệp, hơn 30 năm qua.
Bà con nông dân đã dùng quá nhiều các loại thuốc hóa học bón cho cây trồng.
Vì vậy, trên 90% đất đai ở Việt Nam.
Đều bị bạc màu và muốn làm nông nghiệp hữu cơ.
Câu chuyện đầu tiên phải bắt đầu từ việc cải tạo đất.
Để cải tạo đất phải có phân bón hữu cơ và trồng một số loại cây trồng khác để bổ sung nguồn dinh dưỡng cho đất.
Quá trình cải tạo này không phải ngày một ngày hai mà có thể lên tới 5 năm hoặc có thể là 10 năm.
Nhiều doanh nghiệp, doanh nhân, hợp tác xã đã muốn bắt tay vào làm.
Nhưng đối với họ, đâu đó vẫn còn rất mơ hồ.
Rau hữu cơ thì là trong quy trình.
Chúng tôi cũng đã được biết về cái phần là trước khi là về là phải xử lý đất này, xử lý phân này, xử lý về cái nguồn nước này.
Cái thứ nữa là về việc là trong cả một cái quá trình về cái việc là chăm sóc rau.
Phải tuân thủ theo nghiêm ngặt về với theo cái hướng dẫn để cho sản xuất rau an toàn.
Không được phun thuốc trừ cỏ và không được dùng hóa chất.
Về việc này cũng chúng ta.
Chỉ có dùng các loại thuốc sinh học.
Cá nhân tôi thì tôi nghĩ là để làm được nông nghiệp hữu cơ thì cái tuân thủ đầu tiên của bà con là từ nguồn phân bón.
Phân bón thì phải sử dụng các nguồn phân bón mang tính hữu cơ như phân trùng quế hoặc phân bò đã có sử dụng và đã qua chế phẩm.
Vì cái nguồn phân bón nó là nguồn quyết định đến cái chất lượng của cây trồng rất nhiều.
Thứ hai là nguồn thuốc bảo vệ thực vật.
Thuốc bảo vệ thực vật thì khi đã hướng đến hữu cơ thì chúng tôi sẽ dùng toàn bộ 100% là thuốc sinh học.
Thuốc sinh học thì thuốc trừ sâu sinh học nó có rất nhiều tác dụng.
Và nguồn thuốc đó này chúng tôi sẽ chế từ các loại tỏi và ớt và một số những gia vị khác để tạo thành cái thuốc sinh học hữu cơ.
Là quốc gia nông nghiệp với thổ nhưỡng khí hậu tương đối ưu đãi trải dài khắp cả nước.
Việt Nam được nhiều chuyên gia quốc tế đánh giá là một trong những nước có thể xây dựng một ngành nông nghiệp sạch và sống khỏe bằng chính nghề nông.
Tuy nhiên trên thực tế, người nông dân Việt Nam.
Dù quanh năm phải bán mặt cho đất, bán lưng cho trời, nhưng khó khăn vẫn trồng chất khó khăn.
Ngoài những tác động từ thiên tai theo mùa như hạn hán, lũ lụt thì hiểm họa nhân tai đang tàn sát ngành nông nghiệp Việt Nam.
Thiếu thị trường ổn định, xuất nhập khẩu chính ngạch hạn chế, trồng trọt chăn nuôi chạy theo đám đông.
Phân bón hóa học, thuốc trừ sâu, hóa chất sử dụng mất kiểm soát đã tạo ra một nền nông nghiệp.
Theo chiều hướng nguy hại cho sức khỏe của người tiêu dùng và cho chính người sản xuất.
Thực trạng trên khiến người nông dân luôn phải đối mặt với nỗi đau được mùa thì mất giá, còn được giá thì lại mất mùa.
Những thảm họa trong nông nghiệp như dưa hấu, thịt lợn, chuối, dứa nuôi trồng tràn lan nhưng đến khi thu hoạch thì rớt giá thê thảm.
Thậm chí không có người mua trong thời gian qua đã đẩy người nông dân rơi vào cảnh khốn cùng.

Chức năng thì cũng là sớm có về cái việc là cũng tìm cái đầu ra về cùng với về phía trong ban quản trị chúng tôi để làm sao để cho nó nhằm về cái việc để cho nhân dân có một cái lợi nhuận trong sản xuất rau.
Bên tôi thì là biết ở trên thị trường bây giờ đang rất cần cái rau hữu cơ, thế nhưng mà bà con nông dân thì quen cái sản xuất là cái rau an toàn cũng rau VietGAP.
Thì tới đây là chúng tôi coi là sẽ coi là cũng tiến tới sản xuất hữu cơ, nhưng với điều kiện là cũng mời các cái doanh nghiệp.
Coi là về chúng tôi và ký cái hợp đồng liên kết chuỗi với chúng tôi, nhận cái bao tiêu sản phẩm cho bà con nông dân thì chúng tôi sẽ tổ chức phân bổ sản xuất.
Thì tới những người sản xuất theo đáp ứng nhu cầu mà thị trường, người tiêu dùng mong muốn.
Sự hạn chế này cho thấy các cơ quan quản lý nhà nước, nhà sản xuất cần có sự quan tâm hơn, từng bước giúp nông dân chuyển dần từ thói quen sử dụng phân bón vô cơ.
Lạm dụng thuốc hóa học sang phân bón hữu cơ để nâng cao hiệu quả sản xuất, bảo đảm chất lượng, an toàn nông sản.
Và bảo vệ môi trường.
Bên cạnh đó, việc tạo các cơ chế chính sách để thu hút doanh nghiệp đầu tư vào nông nghiệp, để doanh nghiệp là bà đỡ, là người thu mua nông sản.
Là người đưa nông sản tới từng bữa ăn của gia đình, là người đồng hành cùng bà con nông dân từ khâu cải tạo đất mới có thể đẩy mạnh nông nghiệp hữu cơ phát triển.
Nhằm thay da đổi thịt cho ngành.
Nông nghiệp truyền thống, chìa khóa để người nông dân Việt Nam hội nhập quốc tế chính là phát triển một nền nông nghiệp công nghệ cao với sản phẩm nông nghiệp sạch, bảo đảm an toàn thực phẩm.
Trong đó, nông nghiệp hữu cơ là một phân khúc tất yếu của thị trường.
Theo Hiệp hội Nông nghiệp hữu cơ Việt Nam, diện tích nông nghiệp hữu cơ ở Việt Nam đang được mở rộng.
Tổng diện tích sản xuất hữu cơ tăng 35% từ năm 2015 là 76.666 ha đến cuối năm hai nghìn mười tám.
là 118.755 ha.
Tới cuối năm 2018, ước tính có gần 12 hectare sản xuất nông nghiệp hữu cơ.
Không chỉ gia tăng diện tích sản xuất mà các sản phẩm nông nghiệp hữu cơ cũng phong phú và đa dạng hơn nhằm phục vụ nhu cầu trong nước và xuất khẩu như quế, gừng, tỏi, chè, gạo, sữa, điều.
Đây là xu thế phát triển của nông nghiệp Việt Nam.
Cũng là đang tuyên truyền cho bà con nhân dân là trước hết.
Là trồng hữu cơ chứ không nên là ta trồng, nếu mà trồng phân bằng phân gà.
Ở đây thì thật sự báo cáo anh, chúng tôi ở đây bà con người ta là vẫn chưa dám mạnh dạn là trồng hữu cơ nhiều.
Cho nên tới đây chúng tôi cũng đang tuyên truyền trực tiếp để bà con ta sẽ trồng hữu cơ.
Vừa là không mất vệ sinh, vừa là không phải ủ phân gà từ 3 đến 5 tháng nữa.
Để cái phân hữu cơ kia thì nó vừa.
Đảm bảo phòng chống được sâu bệnh, vừa đảm bảo được là rau an toàn.
Theo các chuyên gia, cơ hội cho phát triển nông nghiệp hữu cơ ở Việt Nam là rất lớn.
Do nhu cầu về sản phẩm an toàn, chất lượng cao ở thị trường nội địa và xuất khẩu ngày càng cao.
Thực tế đã có sản phẩm hữu cơ xuất khẩu ra các thị trường như Nhật, Mỹ, EU, Hàn Quốc, Singapore.
Với giá gấp từ 3 đến 4 lần nông sản bình thường.
Tuy nhiên, xét trên tổng thể, các doanh nghiệp cơ sở sản xuất nông nghiệp sạch đang còn manh mún, nhỏ lẻ, chưa tạo được tính liên kết vùng miền.
Mặt khác, hiệu quả của các dự án đến nay vẫn chưa đủ sức thuyết phục đối với cộng đồng nên sự chuyển dịch từ mô hình nông nghiệp truyền thống sang nông nghiệp hiện đại, nông nghiệp sạch còn chậm.
Để thay đổi tư duy thì một mình bà con không thể làm được, phải có những chuyên gia, những nhà nghiên cứu khoa học cũng như là doanh nghiệp vào tư vấn cùng và hỗ trợ bà con.
Thực ra phải có khâu hỗ trợ thì bà con mới yên tâm làm được. Ngay như mới đây chúng tôi mang cái phân hữu cơ xuống tư vấn bà con thì bà con bảo nếu mà mua thì chúng tôi chưa mua.
Nhưng nếu mà doanh nghiệp có tài trợ thì chúng tôi sẵn sàng làm cùng với bà con, với doanh nghiệp. Đấy là điều chúng tôi ghi nhận là bà con đã được có sự thay đổi về tư duy.
Đối với bà con nông dân ấy, thì có lẽ là cái nhận thức của bây giờ của bà con nông dân cũng đã thay đổi nhiều rồi.
Người ta cũng biết rằng là cái thời đại.
Bây giờ là cái giai đoạn mà phát triển cái nông nghiệp bền vững, hay người ta gọi là nông nghiệp hữu cơ.
Cho nên cái xu thế là hạn chế sử dụng phân vô cơ và sử dụng chủ yếu là phân vô cơ, phân hữu cơ.
Mà tiến tới là có khi là gần như là cũng cấm sử dụng cái phân vô cơ.
Bởi vì phân vô cơ nó làm cho đất nó rất là chai cứng và nó tồn dư.
Nếu mà bón quá nhiều thì nó gây ra cái tồn dư ở trong đất.
Ví dụ chẳng hạn như là cái hàm lượng nitrat mà chúng ta bón phân đạm nhiều á thì hàm lượng nitrat trong đất nó tồn dư.
Thì cây trồng nó hấp thụ cái đấy, nó gây ra ô nhiễm ngộ độc thực phẩm như ngộ độc nitrat chẳng hạn như thế.
Thế thì cho nên là cái việc mà sử dụng phân hữu cơ là cái xu thế của thời đại.
Và cái mà trong cái nông nghiệp hữu cơ và nông nghiệp phát triển bền vững là chúng ta cần phải quán triệt để sử dụng cái đấy.
Làm sao đấy nó được nhiều hơn.
Hiện nay thị trường xuất khẩu các mặt hàng nông nghiệp hữu cơ của Việt Nam mới chỉ chú trọng vào một số sản phẩm chất lượng cao.
Những lô kém chất lượng bị kẹt lại tiêu thụ trong nước.
Trong khi đó, số đông người tiêu dùng trong nước chưa biết nhiều và hiểu nhiều về nông nghiệp hữu cơ.
Sản phẩm hữu cơ nên chưa hình thành được thị trường tiêu thụ tại chỗ.
Tuy nhiên, ở phân khúc thị trường cao cấp, nhóm người có đủ điều kiện kinh tế đang hướng tới tiêu dùng các mặt hàng nông nghiệp sạch.
Nhưng đa số mặt hàng này được nhập khẩu từ các quốc gia.
Khác. Thiếu cơ chế định hướng quảng bá cho nông nghiệp sạch trong nước đang khiến các sản phẩm nông nghiệp hữu cơ của Việt Nam thất thế ngay trên sân nhà. Để nông dân là phải hiểu và thực hiện cái quy trình thì để tiến tới cái đấy thì trong cái thời gian tới thì ở chỗ chúng tôi sẽ nghiên cứu đề xuất với để hình thành đấy, làm các cái mô hình nhỏ theo cái hướng là tập trung vào.
Đầu vào là cái sản phẩm hữu cơ, đấy, sản phẩm từ chăn nuôi để giúp cho cái việc là sử dụng cái sản phẩm đó để sản xuất.
Cái thứ hai nữa là cũng khi đã có cái sản phẩm hữu cơ rồi thì cũng phải tập trung tuyên truyền làm nào để phối hợp với các đơn vị để cũng đưa ra cái đầu ra.
Tiêu thụ là cái việc tiêu thụ cái sản phẩm đầu ra của hữu cơ là cũng là một cái bài toán.
Thế là cái đấy là cũng phải có một cái quá trình thời gian. Hiện rào cản lớn.
Đối với nông nghiệp hữu cơ hiện nay đang tập trung ở nhóm hạ tầng phụ trợ như các cơ chế liên quan đến chứng nhận, xúc tiến thương mại.
cái đó cũng phải có một quá trình thời gian
đó là sản phẩm hữu cơ của việt nam
Cho cây có nghĩa là trả lại các cái giá trị của đất. Chúng tôi rất là may mắn và cũng bằng cái nhận thức của mình, chúng tôi đã chuẩn bị cho xung quanh chúng tôi một cái đội ngũ các nhà khoa học đồng hành cùng. Mỗi một khi mà có cái đơn đặt hàng, có cái yêu cầu của khách hàng thì chúng tôi đều có cái đội ngũ khoa học kỹ thuật đến nghiên cứu các cái thành phần đất hiện hữu của họ. Thế và chúng tôi trên cái cơ sở những các cái cây trồng mà có bằng các cái tham số khoa học kỹ thuật thì chúng tôi căn cứ vào các cái đơn hàng đó, căn cứ vào cái nhu cầu của cái người tiêu dùng đấy để chúng tôi sản xuất, điều chỉnh các cái nguyên tố vi lượng. Ty mà sản xuất cái phân hữu cơ ấy, đấy, để giúp cho bà con là có cái phân để chăm sóc rau ấy, thì bà con là chúng ta ở đây là đa số cũng chưa tiếp cận được.
Thế cho nên là chúng tôi cũng muốn là đề nghị các cấp có thẩm quyền đấy là triển khai theo cái ngành dọc để xuống trực tiếp với bà con nhân dân.
Hướng dẫn cho bà con nhân dân và cũng giúp bà con nhân dân là tìm được các cái nguồn, ví dụ là thuốc hoặc là phân hữu cơ.
Để tạo điều kiện cho bà con.
Là tiếp cận được với các cái công nghệ hiện đại đấy.
Để góp phần thúc đẩy phát triển nông nghiệp hữu cơ, Bộ Khoa học và Công nghệ đã ban hành và công bố Bộ Tiêu chuẩn Thực phẩm hữu cơ quốc gia.
TCVN 11041 2017 với các tiêu chuẩn liên quan sản xuất, chế biến, ghi nhãn sản phẩm nông nghiệp hữu cơ, trồng trọt hữu cơ và chăn nuôi hữu cơ.
Phạm vi chứng nhận thực phẩm theo tiêu chuẩn thực phẩm hữu cơ quốc gia bao gồm.
Rau trái cây.
Lương thực, chè, thảo dược, gia súc.
Da cầm và trứng da cầm hữu cơ.
Ong nuôi và sản phẩm ong.
Vận chuyển, bảo quản, sơ chế.
Và chế biến thực phẩm hữu cơ. Mục tiêu chúng ta là phải mang an toàn lại cho người dân, chứ không phải nhỏ lẻ như là một nhà, một mảnh ruộng, một mảnh rau là hai vườn hoặc là hai chuồng này khác như là đang diễn ra số nơi hiện nay đó. Chính người nông dân cũng có nguyện vọng.